Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe máy đã xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, khiến cho hai phụ nữ tử vong tại chỗ.
Khoảng 14 h ngày 31 tháng 8, tại đèo Phú Hiệp, xã Gia Hiệp, chiếc xe tải biển số 49C 23671 do tài xế Hoàng Tấn Phong đến khúc cua trên đèo Phú Hiệp thì bị mất lái, lật nghiêng xuống đường.
Khi lật nghiêng, chiếc xe tải đã đè trúng xe máy do chị Đinh Thị Thanh Tuyền điều khiển chở theo bà Vi Thị Kim Ngọc cùng chú xã Tam Bố, huyện Di Linh đang đi theo chiều ngược lại. Hậu quả là hai nạn nhân tử vong tại chỗ, chiếc xe tải hư hỏng nằm lật nghiêng bên đường.